Công ty dược phẩm Kobayashi của Nhật Bản ngày 29 tháng 3 đã xác nhận ca tử vong thứ 5 liên quan tới sản phẩm bổ sung men gạo đỏ Beni Koji của hãng.
Tuy nhiên, vẫn chưa xác định được chất nào có thể là nguyên nhân gây ra các vấn đề về sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo đó, tại cuộc họp báo ở Osaka để cung cấp thông tin về sự cố này.
Chủ tịch công ty dược phẩm Kobayashi, ông Akihiro Kobayashi đã đưa ra lời xin lỗi và cam kết sẽ điều tra kỹ lưỡng sự việc.
Hiện công ty chưa thể xác định được nguyên nhân gây ra sự cố.
Tuy nhiên, chủ tịch của Kobayashi khẳng định công ty sẽ điều tra toàn bộ vấn đề và ngăn chặn sự cố lan rộng.
Đồng thời đưa ra lời giải thích và bồi thường cho những khách hàng bị ảnh hưởng.
Theo Kobayashi, 5 trường hợp tử vong bao gồm những người ở độ tuổi 70 đến 90.
Công ty đã thu hồi các sản phẩm thực phẩm chức năng Benny Koji Creator Help.
Được cho là giúp giảm mức cholesterol LDL, được gọi là cholesterol xấu.
Tính đến ngày 29 tháng 3, khoảng 680 người mong muốn được điều trị ngoại trú.
Vì các triệu chứng nghi ngờ có liên quan đến việc sử dụng các loại thực phẩm chức năng nói trên.
Và công ty sẽ bồi thường cho họ, cùng với 114 người đã phải nhập viện.
Các trường hợp tử vong đều có những triệu chứng như người mắc bệnh thận.
Sau khi dùng thực phẩm Benicoji Cholesterol của công ty.
Hai trong số các nạn nhân đã uống thực phẩm bổ sung này từ năm 2021.
Khi sản phẩm được ra mắt.
Và một người bắt đầu sử dụng sản phẩm từ năm 2022.
Công ty Kobayashi đã thu hồi 3 sản phẩm có chứa thành phần gạo men đỏ từ ngày 22 tháng 3.
Một cuộc điều tra sơ bộ của công ty đã phát hiện ra một thành phần không mong muốn.
Từ nấm mốc trong một số vật liệu được sử dụng để sản xuất sản phẩm.
Nhưng hiện vẫn chưa xác định được liệu thành phần đó có phải là nguyên nhân.
Gây ra những vấn đề về sức khỏe đối với người tiêu dùng hay không.
Trang web của Kobayashi cho biết các sản phẩm Beni Koji Cholesterol Help.
Sử dụng công nghệ lên men, không tạo ra độc tố nấm mốc.
Theo Bộ Y tế Nhật Bản và Kobayashi, cuộc kiểm tra của công ty đã tìm thấy.
Puperulic acid trong các sản phẩm gạo men đỏ, một hợp chất tự nhiên được sinh ra.
Từ nấm mốc xanh mà công ty trước đó không dự đoán xuất hiện trong sản phẩm của mình.
Công ty này cho biết hiện vẫn chưa rõ liệu chất puperolic acid có liên quan đến.
Các vấn đề về sức khỏe của người tiêu dùng hay không.
Bộ Y tế Nhật Bản cho biết puperuric acid là một chất kháng khuẩn và chống sốt rét.
Một quan chức của Nhật Bản nói rằng puberulic acid có thể gây ra các vấn đề.
Sức khỏe và Bộ sẽ tiến hành kiểm tra thêm về chất này với sự phối hợp của Kobayashi.
Trước đó, ngày 22 tháng 3, Kobayashi thông báo một số người uống thực phẩm chức năng.
Do hãng này sản xuất đã gặp các vấn đề về sức khỏe như bệnh thận.
Công ty không công bố tên, tuổi, giới tính và địa chỉ của những người đã chết.
Họ nghi ngờ một chất bắt nguồn từ nấm mốc là nguyên nhân gây ra vấn đề về sức khỏe.
Song vẫn chưa đưa ra kết luận chính thức.
Bộ Y tế Nhật Bản hôm 28 tháng 3 cho biết đã có 93 người phải nhập viện.
Sau khi uống thực phẩm chức năng của hãng này.
Kobayashi đã nhận được khoảng 12.000 câu hỏi về sản phẩm của họ.
Cùng ngày, truyền thông Đài Loan Trung Quốc cũng đã đưa tin về một trường hợp.
Có liên quan đến sản phẩm của Kobayashi, trường hợp nữ 70 tuổi uống thực phẩm chức năng.
Do công ty được Đài Loan Trung Quốc sản xuất, sử dụng chất Benicoji nhập khẩu.
Từ công ty Nhật Bản vừa được chẩn đoán bị suy thận cấp.
Bà đi khám bác sĩ từ tháng 3 năm 2023 sau khi gặp phải một số triệu chứng như là tiêu chảy.
Sức khỏe của bà ngày càng xấu và phải chạy thận từ tháng 5 năm ngoái.
Sau đó bà đã sử dụng thực phẩm chức năng trong 3 đến 4 năm qua.
Hai công ty thực phẩm chức năng Đài Loan, Trung Quốc đang sản xuất thực phẩm chức năng.
Sử dụng Beni Koji nhập khẩu của hãng Kobayashi.
Theo báo Mainichi, sản phẩm Benikoji Cholesterol đã bị thu hồi của công ty dược phẩm Kobayashi.
Chứa chất bổ sung men gạo đỏ Beni Koji, một loại thực phẩm lên men từ nấm mốc koji.
Có màu đỏ tự nhiên, được sử dụng từ lâu trong ẩm thực và y học cổ truyền ở châu Á.
Beni koji hay gạo lên men màu đỏ được làm bằng cách lên men gạo có nấm mốc màu đỏ tím.
Gọi là Monascus purpureus.
Nó đã được sử dụng làm màu thực phẩm và cũng được cho là có lợi cho sức khỏe.
Chẳng hạn như là giảm cholesterol.
Rei Shibata, bác sĩ tại trường y khoa Đại học Nagoya giải thích.
Benicoji chứa chất tương tự được sử dụng trong các loại thuốc.
Mà chúng tôi với tư cách là bác sĩ thường kê đơn để giảm mức cholesterol.
Đó là lý do tại sao gần đây nó được sử dụng phổ biến nhất.
Trong các chất bổ sung sức khỏe nhằm quảng cáo lợi ích giảm cholesterol.
Ông Shibata nói thêm rằng vì bản thân Benicoji là một chất an toàn.
Nên các tác dụng phụ nguy hiểm do sản phẩm của Kobayashi gây ra.
Có thể là do một thứ gì đó được đưa vào hoặc trộn lẫn vào trong quá trình sản xuất.
Trước đây, đã có báo cáo về các mối nguy hiểm cho sức khỏe.
Do các sản phẩm sử dụng Benicoji gây ra ở châu Âu.
Trong đó EU đã ban hành vào năm 2019 một quy định về thực phẩm.
Bổ sung ở mức sinigrin tối đa, một chất được tìm thấy trong Benicoji.
Được cho là tạo ra độc tố nấm mốc gây ra bệnh thận.
Tuy nhiên, Kobayashi trước đây phủ nhận việc sử dụng của mình có Shinichi.
Tin tức về vấn đề của Kobayashi lần đầu tiên được đưa ra vào cuối tuần trước.
Khi Kobayashi ban hành lệnh thu hồi tự nguyện dòng sản phẩm thực phẩm chức năng.
Có chứa Benny Koji sau khi 13 người cho biết họ gặp vấn đề về thận sau khi dùng nó.
Trong đó 6 người trong tình trạng nghiêm trọng đến mức phải nhập viện.
Lệnh thu hồi được đưa ra đối với khoảng 300.000 gói gồm 3 sản phẩm có chứa Benicoji.
Tất cả chúng đều được quảng cáo là chất bổ sung giúp giảm cholesterol, huyết áp và mỡ nội tạng.
Ngày 26 tháng 3, trường hợp tử vong đầu tiên được báo cáo khi công ty tiết lộ thông tin chi tiết.
Về một cá nhân đã sử dụng một trong các dòng sản phẩm chức năng có chứa Benicoji.
Tên gọi là Benicoji Cholesterol Hep trong khoảng 3 năm kể từ tháng 4 năm 2021.
Và đã bị chết vì bệnh thận vào tháng trước.
Ca tử vong thứ hai liên quan đến sản phẩm nhanh chóng được báo cáo vào ngày 27 tháng 3.
Đi kèm là số người nhập viện tăng lên tới 106 người.
Đến ngày 28 tháng 3, công ty báo cáo thêm 2 trường hợp tử vong, nâng tổng số người chết lên 4.
Cả hai trường hợp đều được báo cáo bởi các thân nhân của tang quyến.
Họ nói rằng người quá cố đã uống thuốc bổ sung Benicoji trước khi chết.
Vào ngày 29 tháng 3, Kobayashi đã xác nhận trường hợp tử vong thứ năm.
Bên cạnh đó, số người nhập viện do sử dụng các dòng sản phẩm có Benicoji.
Được ghi nhận lên tới 114 người.
Công ty Nhật Bản cũng đã thu hồi sản phẩm Cholesterol Help.
Và 5 dòng sản phẩm có chứa Benicoji trên toàn quốc.
Dòng sản phẩm này được đưa lên kệ vào tháng 2 năm 2021.
Và đã bán được hơn 1 triệu sản phẩm tính đến tháng 2 năm 2022.
Bộ Y tế Nhật Bản cho biết, ngoài các thực phẩm chức năng.
Hơn 40 sản phẩm từ công ty khác có chứa Benicoji.
Bao gồm tương miso, bánh quy giòn, rượu sake, bánh mì và nước sốt giấm cũng bị thu hồi.